Thưa quý vị, tại kỳ họp thường kỳ hôm nay, ngày 9 tháng
Trước tình hình hiện nay tại dải Gaza, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam lên án mạnh mẽ các hành động tấn công bạo lực nhằm vào dân thường, nhân viên nhân đạo.
Nhà báo và các cơ sở hạ tầng thiết yếu.
Việt Nam kêu gọi các bên ngừng bắn ngay lập tức, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tuân thủ luật nhân đạo quốc tế, bảo vệ dân thường và các cơ sở hạ tầng dân sự.
Thiết lập hành lang nhân đạo và thả ngay lập tức các con tin đang bị giam giữ.
Về tình hình công dân Việt Nam tại khu vực này, người phát ngôn cho biết 13 người đã về nước an toàn.
Trên các chuyến bay thương mại và chuyến bay của đối tác có công dân ở Israel trên tinh thần nhân đạo.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Đinh Văn Duy trú tại tỉnh Tuyên Quang đã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Tối ngày 30 tháng 10 tại km 96 800 quốc lộ 2 thuộc xã Trân Mộng, huyện Đoan Hùng.
Tổ tuần tra thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ phát hiện xe ô tô tải.
Do Đinh Văn Duy điều khiển có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng nên ra hiệu lệnh dừng xe ô tô để kiểm tra.
Khi tổ tuần tra đang tiến hành kiểm tra thì lái xe bất ngờ tăng ga bỏ chạy về hướng tỉnh Tuyên Quang.
Và chỉ dừng lại khi bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang chặn.
Ngày hôm nay, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử bị cáo Lê Hồ Vũ.
Cùng ba người nước ngoài và 18 người khác về các tội vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trong vụ án này, bị cáo Lê Hồ Vũ được xác định là người chủ mưu cầm đầu đường dây vận chuyển.
Tổng cộng 168,8 kg ma túy.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Hồ Vũ, Kim Song Sik và Hang Seon Hak.
Cùng quốc tịch Hàn Quốc, Lee Tan Wan, người Trung Quốc và 14 đồng phạm mức án tử hình.
Về các tội vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bốn bị cáo còn lại trong vụ án bị đề nghị mức án từ 17 năm đến tù chung thân.
Công an tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa thành công tụ điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn phường Hiệp An.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm lực lượng công an kiểm tra có khoảng 20 đối tượng đến mua ma túy của Lê Hoàng Chiến.
Và mang đi các khu vực vắng để sử dụng.
Cơ quan công an đã xác định và mời lên làm việc 14 đối tượng nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành test nhanh, các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan công an tiến hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Hoàng Chiến.
Để tiến hành điều tra làm rõ hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ ngày hôm nay mùng 9 tháng 11, giá bán lẻ điện bình quân tăng thêm 4,5.
Theo đó thì mức giá bán lẻ điện bình quân điều chỉnh tăng thêm 4,5% là mức điều chỉnh tăng thuộc thẩm quyền thuộc EVN.
Như vậy giá điện tăng từ mức 1.920 đồng lên mức giá mới.
Là 2.006 đồng một kwh, chưa bao gồm thuế VAT.
Với việc điều chỉnh tăng giá như trên thì giá bán lẻ điện bình quân tăng thêm hơn 86,41 đồng trên 1 kWh.
Như vậy, kể từ đầu năm tới nay, EVN đã hai lần điều chỉnh giá điện và thực hiện trong thẩm quyền với mức tăng 3% và 4.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với hai đối tượng.
Để điều tra về hành vi giết người.
Cụ thể tại thị xã Gò Công, do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Duy Bình sinh năm 1980.
Ngày 6 tháng 11, ông Nguyễn Tuấn Cảnh là người sống chung như vợ chồng với cô ruột của Bình.
Mang theo ống tuyếp sắt đến nơi ở của Bình, leo rào vào nhà đánh Bình gây thương tích.
Sau đó Bình lấy dao trong nhà đâm ông Cảnh tử vong.
Trong đêm ngày 6 tháng 11 trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Sau khi nhậu xong thì đối tượng Nguyễn Văn Hữu sinh năm 1995 đến nhà cậu họ là ông Phạm Văn Đúng.
Thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Hữu đã sử dụng kéo đâm ông Đúng trọng thương và tử vong trên đường đưa đến bệnh viện.
Cả hai đối tượng gây án Nguyễn Duy Bình và Nguyễn Văn Hữu đều được công an địa phương bắt giữ cùng tang vật.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Đinh Văn Duy trú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 10, tại km 96 800 quốc lộ 2 thuộc khu 3 xã Trân Mộng, huyện Đoan Hùng.
Tổ tuần tra thuộc đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 22H 397 do Đinh Văn Duy điều khiển có dấu hiệu chở hàng vượt quá tải trọng.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe ô tô để kiểm tra.
Khi tổ tuần tra đang tiến hành kiểm tra.
Thì lái xe bất ngờ tăng ga bỏ chạy, đẩy đại úy Bùi Đức Thịnh, thành viên tổ tuần tra lùi về phía sau.
Trước tình huống nguy hiểm đe dọa đến tính mạng, đại úy Bùi Đức Thịnh buộc phải nhảy lên cản trước.
Bám vào đầu xe ô tô để tránh bị đâm va.
Sau khi bỏ chạy được khoảng trên 100 mét, do bị một số lái xe vượt lên ép vào vệ đường.
Xe ô tô tải biển kiểm soát 22H 397 mới chịu dừng lại.
Nhân lúc đại úy Thịnh nhảy xuống, lái xe ô tô tải tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về hướng tỉnh Tuyên Quang.
Và chỉ dừng lại khi bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang chặn lại.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Trúc Linh sinh năm 1992, trú tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
theo hồ sơ trong khoảng ba mươi ngày
Thời gian từ tháng 5 năm.
Linh giữ chức vụ trưởng bộ phận khách hàng cá nhân tại một ngân hàng trên địa bàn thành phố Vĩnh Long.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết với khách hàng và đồng nghiệp.
Linh đã đưa thông tin gian dối là có làm thêm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Để vay tiền của những người mà Linh quen biết.
Để tạo niềm tin, Linh yêu cầu bị hại chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của khách hàng.
Nhưng thực tế sau khi nhận được tiền thì Linh yêu cầu những người nhận tiền dùm.
Chuyển lại cho Linh và Linh rút tiền ra sử dụng cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Linh đã lừa 5 bị hại với tổng số tiền gần 25 tỷ đồng. Tin tưởng vào những lời quảng cáo kiếm tiền nhanh thông qua đầu tư trên mạng xã hội mà nhiều người đã mất trắng hàng tỷ đồng.
chỉ trong vòng ít ngày đầu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi ba
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Chỉ trong vòng ít ngày đầu tháng 11 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ liên tiếp 3 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điểm chung của các vụ án trên, trước khi phạm tội thì các đối tượng đều là nạn nhân.
Mất trắng tiền tỷ do đầu tư kinh doanh trên mạng xã hội.
Lúc đầu thì tôi không có dự tính là lừa cá nhân của người Trần.
Nhưng mà sau khi tôi đầu tư của thị trường cổ phiếu đấy, với lại tiền ảo nhiều.
Rồi tôi bị mất, rồi tôi bán cả nhà rồi.
Tài sản kinh tế của tôi nhiều quá nên tôi nảy ra ý định là lừa đảo của người cá nhân.
Đặc điểm chung của ba cái vụ án đó thì là bị can là nạn nhân của các trò lừa đảo trên mạng xã hội.
Và sau khi bị lừa đảo thì bị bách về tiền bạc.
Rồi vay nặng lãi để chuyển cho các đối tượng lừa đảo bí bách, cho nên là quay ra lừa đảo ở ngoài thực tế.
Thời gian qua, mặc dù cơ quan chức năng đã nhiều lần.

Thủ đoạn lừa đảo lôi kéo người chơi kinh doanh trên mạng internet, mạng xã hội.
Nhưng vì hám lợi, nhiều người vẫn mù quáng đầu tư.
Thậm chí để có tiền tiếp tục kinh doanh trên mạng.
Một số người đã biến mình từ bị hại trở thành các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để rồi khi nhìn lại thì mọi chuyện đã quá muộn.
Em lao vào vòng lao lý là vì đầu tư vào cùng muốn kiếm tiền.
Nhưng mà tưởng là rẻ nhưng mà cuối cùng một cái giá mình phải trả là quá đắt.
Vừa mất công việc vừa vậy.
Phải xa gia đình.
Chúng ta phải hết sức thận trọng đối với cái việc đầu tư.
Đầu tư chứng khoán, đầu tư tiền ảo.
Rồi các loại đầu tư ở trên mạng xã hội.
Nếu không là bị các đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều bài học đã được rút ra.
Các cơ quan chức năng cũng đã đưa ra nhiều cảnh báo.
Tuy nhiên, trước hết mỗi người phải đề cao cảnh giác.
Nâng cao hiểu biết pháp luật và trình độ công nghệ thông tin để tránh bị lừa.
Đặc biệt là không mắc bẫy bởi chính lòng tham của mình.
Để tránh những sự việc đáng tiếc, tiền mất tật mang.
Một đường dây sản xuất giấy tờ giả gồm các loại văn bằng.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân giả.
Hoạt động một thời gian dài trên không gian mạng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá.
Khởi tố 23 đối tượng liên quan.
Trong tháng 8 năm 2023, tổ công tác 238 của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện Nguyễn Kim Long, một đối tượng hình sự có nhiều tiền án.
Và thường xuyên mua bán xe ô tô cũ không rõ nguồn gốc nên tiến hành bắt giữ.
Điều tra mở rộng, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ hai đối tượng.
Trong đường dây sản xuất giấy tờ giả là Huỳnh Nguyễn Tuấn Anh.
Chú tại tỉnh Bình Thuận và Lê Công Thêm, chú tại tỉnh Nghệ An.
Ngày 22 tháng 9 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triển khai.
Tổ công tác ở nhiều tỉnh thành trên cả nước triệu tập và bắt giữ thêm.
Đối tượng, khám xét khẩn cấp 4 cơ sở sản xuất giấy tờ giả.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 23 bị can về tội.
Làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, tạm giữ 23 xe ô tô.
Điện thoại di động, 239 triệu đồng và hàng trăm con dấu giả, phôi bằng lái xe.
Căn cước công dân, giấy đăng ký đã làm giả cùng nhiều nguyên liệu để sản xuất giấy tờ.
Công ty cổ phần đầu tư Phúc Thành Hưng, doanh nghiệp dự án cao tốc Diễn Châu Bãi Vọt.
Đã có thông tin chính thức liên quan đến vụ tai nạn lao động khiến hai công nhân tử vong một ngày trước.
Cụ thể, vụ tai nạn xảy ra vào lúc 9 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 11 khi hai công nhân của nhà thầu.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Hiệp trong quá trình tháo dỡ ván khuôn tường thân.
Đã bị tấm bê tông đè lên người. Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng vết thương quá nặng, cả hai nạn nhân đã tử vong.
Nhà thầu thi công đã thông báo sự việc đến công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Để xuống hiện trường làm rõ vụ việc.
Bước đầu nguyên nhân được xác định là do thời gian qua.
Thời tiết mưa kéo dài dẫn đến nền đất xung quanh chân tường bị bão hòa dẫn đến sự cố.
Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo Ban Quản lý Dự án 6 thuộc Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Sau khi sự việc, đơn vị đã yêu cầu.
Doanh nghiệp dự án, nhà đầu tư báo cáo về Bộ Giao thông Vận tải về sự việc.
Đồng thời, phía đơn vị này sẽ tổ chức một đoàn kiểm tra an toàn lao động trên tuyến cao tốc trong ngày 9 tháng 11.
Thưa quý vị, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết đã có quyết định về việc điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân.
Tăng thêm 4,5% kể từ ngày hôm nay chín tháng 11.
Theo đó, giá điện bán lẻ bình quân tăng thêm hơn 86.

Lên 2.006 đồng một kwh, chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Với lần tăng giá điện này, cộng với mức tăng giá hơn 55,9 đồng một kwh, tăng 3% của ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Giá điện bán lẻ đã tăng thêm hơn 142,35 đồng một kW từ đầu năm.
Theo quyết định này, mức giá bán lẻ điện sinh hoạt áp dụng cho 6 bậc cũng thay đổi.
Cụ thể, bậc 1 cho kWh từ 0 cho đến 50 là 1.806 đồng một kWh.
Bậc 2 cho kwh từ 51 đến 100 là 1.866 đồng một kwh.
Bậc 3 cho kWh từ 101 đến 200 là 2.167 đồng một kWh.
Bậc 4 cho kwh từ 201 đến 300 là 2.729 đồng một kwh.
Bậc 5 cho kwh từ 301 đến 400 là 3.050 đồng một kwh.
Bậc 6 cho kWh từ 401 trở lên là 3.151 đồng một kWh.
Đại diện EVN cũng cho biết mức giá bán lẻ điện mới áp dụng cho các ngành sản xuất cũng có sự điều chỉnh.
Cụ thể, giá bán lẻ điện cho cấp điện áp 11 kV giờ bình thường là 1.

Mức giá áp dụng cho giờ thấp điểm là 1.044 đồng một kwh.
Giá cho giờ cao điểm là 2.973 đồng một kwh.
Giá bán lẻ điện cho kinh doanh áp dụng cho cấp điện áp 22 kV trở lên, giờ bình thường là 2.830 đồng một kWh.
Mức giá giờ thấp điểm và cao điểm áp dụng lần lượt là 1.666 đồng một kWh và 4.736 đồng một kWh. Thưa quý vị.
Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang lấy lời khai, điều tra làm rõ vụ việc án mạng xảy ra tại địa bàn của phường Hiệp Bình Chánh.
Trước đó, rạng sáng ngày 8 tháng 11, người dân trong hẻm 7 đường 40 Hiệp Bình, thành phố Thủ Đức đang ngủ thì nghe tiếng la hét.
Khi người dân mở cửa kiểm tra thì phát hiện một người đã tử vong với nhiều vết thương ở bụng do vật nhọn gây ra.
Danh tính nạn nhân được xác định là người đàn ông 33 tuổi, quê Hải Phòng, ở trọ tại khu vực đường Hiệp Bình.
Vụ việc sau đó được Công an phường Hiệp Bình Chánh phối hợp cùng Công an thành phố Thủ Đức khám nghiệm hiện trường, truy xét người liên quan.
Công an tp Thủ Đức đã nhanh chóng bắt giữ nghi phạm là một người đàn ông 40 tuổi, quê Hải Phòng, ở trọ gần hiện trường án mạng.
Công an cũng thu giữ một số vật dụng liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Theo xác minh, nghi phạm và nạn nhân là bạn đồng hương.
Trước khi xảy ra án mạng, cả hai có mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu và sau đó xảy ra vụ việc.
Liên quan đến đoạn clip ghi lại cảnh một nhóm ẩu đả một số người mặc đồng phục thanh niên xung phong là nhân viên của phà Cát Lái.
Ngày 8 tháng 11, Xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong, đơn vị quản lý phà Cát Lái xác nhận có xảy ra vụ việc hai người đàn ông chửi bới, tấn công nhân viên phà gây bức xúc dư luận.
Cụ thể, đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông ngồi trên xe máy phía sau chở thùng hàng lớn.
Người còn lại tiến tới đẩy thanh gác soát vé để xe máy chạy qua nhưng bất thành.
Chưa dừng lại, hai người đàn ông này tiếp tục dựng xe máy rồi áp sát, dùng tay, ghế đánh vào lưng, đầu của một số nam nhân viên soát vé.
Đoạn clip sau khi được lan truyền trên mạng đã gây bất bình trong dư luận.
Qua xác minh, bước đầu xác định vụ việc xảy ra chiều 4 tháng 11. Đại diện phà Cát Lái cũng cho biết, nguyên nhân dẫn đến vụ đánh nhau là do hai người đàn ông đi xe máy đã lưu thông ngược chiều.
Chạy vào làn đường dành cho xe qua phà từ phía thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Nai để lên phà, nhưng bị nhân viên phà chặn lại.
Sau đó, hai người đàn ông nói trên đã lớn tiếng cự cãi, lao vào tấn công nhân viên phà.
Ngay khi sự việc xảy ra, xí nghiệp quản lý phà Thanh niên Xung Phong đã báo cho công an xã Phú Hữu, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để hỗ trợ giải quyết.
Xác định tệ nạn ma túy, cờ bạc là nguồn gốc phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Thời gian qua, Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tấn công mạnh mẽ vào các loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã bắt quả tang các đối tượng đang sử dụng ma túy trong cơ sở karaoke Sting ở xã Mỹ Hạnh Bắc.
Đây chỉ là một trong nhiều vụ các đối tượng sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn mà công an huyện triệt xóa trong thời gian qua.
Chỉ tính riêng ba vụ gần đây nhất.
Công an huyện đã bắt khởi tố.
Ba đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Thì thời gian qua là công an Đức Hòa đã xác lập xây dựng kế hoạch để là triệt xóa nhiều cái tụ điểm cũng như là sự kết hợp giữa phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy và công an Đức Hòa. Thì qua kết quả thì chúng tôi đã xử lý nhiều cơ sở đã có hành vi là chứa chấp cũng như là các đối tượng là sử dụng.
Tàng trữ, mua bán. Cái việc sử dụng ma túy rất là tác hại, là hệ lụy của nhiều cái loại đối tượng như cướp giật, trộm cắp, cố ý gây thương tích, đặc biệt là đối tượng ngáo đá.
Các cơ sở kinh doanh karaoke buông lỏng quản lý để các đối tượng sử dụng trái phép ma túy trong cơ sở đã bị công an huyện đề nghị tạm thời đình chỉ.
Đây là một động thái kiên quyết của cơ quan chức năng để răng đe nâng cao ý thức của các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện và quản lý cơ sở của mình chặt chẽ hơn.
Năm 2023 đến nay, Công an huyện Đức Hòa đã triệt xóa 31 vụ, khởi tố 65 đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Đức Hòa trong thời gian qua cũng đã triệt xóa những tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn của huyện.
Cũng yên tâm để cho cô bác cũng không lo lắng về con em mình về vướng vào con đường ma túy nữa.
Thời gian trước, khi tệ nạn cờ bạc trá hình nút bóng trong các cơ sở game bắn cá.
Có dấu hiệu bùng phát trên địa bàn. Công an huyện đã lập tức xây dựng kế hoạch đấu tranh.
Các tụ điểm kinh doanh game bắn cá trá hình để cờ bạc đã bị công an huyện triệt xóa dứt điểm.
Trước năm 2023 là chúng tôi là tháng 12 chúng tôi đã triệt xóa nhiều tụ điểm, khởi tố nhiều đối tượng.
Và đến hiện nay thì trên địa bàn Đức Hòa không còn một tụ điểm là game bắn cá hoạt động.
Từ đó là nhân dân cũng rất là an tâm để mà thực hiện tốt các cái chủ trương chính sách của.
Đảng, pháp luật của nhà nước, nhất là về tình hình an ninh trật tự địa phương.
Để góp phần cho nhân dân an tâm sản xuất.
Bên cạnh đẩy mạnh tấn công triệt xóa, công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Luôn chú trọng tuyên truyền vận động để người dân nâng cao ý thức cảnh giác.
Quan tâm quản lý giáo dục con em mình trong gia đình, không tham gia vào các loại tệ nạn.
Đây chính là một trong những giải pháp căn cơ để góp phần giữ vững tình hình an ninh trật tự.
Ở địa bàn huyện, tạo môi trường thuận lợi cho công cuộc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Sau gần một tháng trễ hẹn trả tiền cho phụ huynh.
APEC Leader đề xuất lộ trình trả nợ đến cuối năm 2025.
Kéo dài hơn một năm rưỡi so với cam kết trước đó.
Lộ trình trả nợ mới mà đơn vị này đưa ra là thanh toán 5% tiền nợ mỗi lần.
Vào ngày 31 tháng 12.
Vào ngày 28 tháng 4 năm 2024.
Từ tháng 7 năm 2024 mỗi tháng.
Apax Leaders sẽ trả 5% số tiền còn lại cho đến khi hết nợ.
Tiền được chuyển muộn nhất vào ngày 30 hàng tháng.
Với những phụ huynh có nhu cầu cho con học tiếp.
Đơn vị này sẽ gấp rút mở cửa lại các trung tâm để phục vụ.
Như vậy, theo lộ trình này, đến hết tháng 12 năm 2025.
Phụ huynh mới nhận đủ 100% tiền nợ học phí từ Apax Leaders.
Thay vì tháng 4 năm 2024 như lời hứa ban đầu.
Apax Leaders cũng đã gửi thông báo xin lỗi những phụ huynh.
Chưa nhận được tiền hoàn học phí.
Phía Apax Leaders nhìn nhận cam kết trả nợ trước đó được đưa ra gấp rút.
Không lường hết các yếu tố khó khăn.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức vừa ban hành công văn.
Chấn chỉnh vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại các bếp ăn tập thể, căng tin và dịch vụ ăn uống trong trường học.
Trong đó, đối tượng kiểm tra gồm bếp ăn tập thể, căng tin.
Dịch vụ ăn uống trong trường học, cơ sở sản xuất.
Chế biến, kinh doanh nguyên liệu, phụ gia, bao bì, cơ sở không đảm bảo.
An toàn thực phẩm bị đăng tải trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cơ sở có đơn phản ánh khiếu nại về an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, công tác kiểm tra được thực hiện từ ngày 1 đến 30 tháng 11.
Sau thời gian nói trên, địa phương tiếp tục các kế hoạch kiểm tra liên ngành.
Chuyên ngành phù hợp với từng thời điểm.
Các nội dung kiểm tra gồm quy trình chế biến thực phẩm, giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Đối với những cơ sở thuộc diện phải có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Hợp đồng mua bán, hóa đơn chứng từ mua vào, hồ sơ công bố, tự công bố sản phẩm.
Giấy tờ liên quan đến nguyên liệu, thực phẩm, phụ gia thực phẩm.
Đặc biệt, đoàn sẽ kiểm tra chất lượng dinh dưỡng bữa ăn cho.